Sau 3 ngày, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm vụ án thao túng chứng khoán hưởng lợi bất hợp pháp, số tiền là hơn 154 tỷ đồng.
Vào chiều ngày hôm qua, ngày 10 tháng 5, thì hội đồng xét xử thông báo kết thúc phần tranh luận.
Trước khi nghị án thì các bị cáo được quyền nói những lời sau cùng.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holdings.
Thành viên hội đồng quản trị công ty cổ phần Louis Capital, công ty cổ phần Louis Land.
Một lần nữa thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bị cáo Nhân trình bày trong suốt quá trình điều tra và xét xử.
Bị cáo luôn khai báo thành khẩn, tích cực, hợp tác với các cơ quan tiến hành tố tụng để sớm làm rõ bản chất vụ án.
Nói lời sau cùng, bị cáo Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Và bị cáo Phạm Thanh Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Cùng trình bày trong quá trình điều tra và 3 ngày xét xử, họ đã nhận ra sai phạm của mình.
Hai bị cáo mong hội đồng xét xử cho hưởng lượng khoan hồng, tuyên bản án mang tính chất nhân văn.
Để họ sớm trở về với gia đình và người thân.
Sau khi các bị cáo nói lời sau cùng thì chủ tọa cho biết phiên tòa nghị án kéo dài và tuyên án vào chiều ngày 12 tháng 5.